theo thông tin từ cục hàng không tổng cộng các hãng bay việt nam khai thác hơn hai mươi tám ba trăm hai mươi hai chuyến bay trong tháng mười một năm hai nghìn mười chín

dẫn đầu tình trạng chậm chuyến là hãng hàng không vze với một sáu trăm hai mươi năm chuyến tỷ lệ mười ba tám tổng số chuyến khai thác
Trong đó, 25.375 chuyến bay cất cánh đúng giờ, đạt tỷ lệ 89,6%, 2.947 chuyến bay bị chậm và 110 chuyến bay bị hủy. Dẫn đầu tình trạng chậm chuyến là hãng hàng không Vietjet Air với 1.625 chuyến, tỷ lệ 13,8% tổng số chuyến khai thác. Tiếp theo là Vietnam Airlines với 886 chuyến chậm, chiếm 8,3% tổng số chuyến khai thác.
Thứ ba là Jetstar Pacific với 270 chuyến chậm, chiếm tỷ lệ 10,6% tổng số chuyến khai thác.
Chỉ còn hơn một tháng nữa đến Tết Nguyên đán, nhưng người dân trồng đào tại Hà Nội đang đứng trước nguy cơ mất trắng cả cánh đồng hàng trăm, hàng chục ngàn gốc đào do bị ngập úng.
Theo các hộ dân trồng đào, đây là năm đầu tiên người dân phải hứng chịu thiệt hại này.
Từ những đợt mưa to hồi tháng 8 năm 2019, các gốc đào bị ngập úng kéo dài, đến nay hầu như bị ảnh hưởng toàn bộ.
Mỗi gốc đào phải chăm sóc trong vòng từ.
Một đến 2 năm, bán ra khoảng từ 300 đến 500 nghìn đồng một gốc, khiến mỗi hộ dân mất ít nhất từ 50 đến 70 triệu trên 250 gốc đào.
Quy định từ ngày 1 tháng 7 năm 2013, cá nhân có thu nhập vãng lai từ 2 triệu đồng trở lên bị khấu trừ thuế thu nhập cá nhân 10% khi nhận.
Mức thù lao này hiện đã quá thấp so với mức thu nhập nói chung và chi tiêu của nhiều người lao động, nhưng quy định trên vẫn chưa được chỉnh sửa.
Từ năm 2017, Bộ Tài chính đã đề nghị tăng mức khấu trừ đối với thu nhập vãng lai.
Từ mức 2 triệu đồng lên 5 triệu đồng mới khấu trừ thuế 10%, nhưng đến nay vẫn chưa được nâng lên.
Điều này khiến số lượng người lao động dù chưa đến thu nhập chịu thuế vẫn phải đóng thuế.
Đặc biệt đối với những lao động phổ thông, người nghèo khi có những thu nhập khác.
Để có thể lăn bánh một chiếc ô tô trên đường, người dùng phải trả rất nhiều loại thuế phí khiến mức giá xe đang tăng rất cao.
Từ cảng về đại lý, dù đã miễn thuế nhập khẩu từ ASEAN thì xe đã cộng thêm 80% vào giá gốc, trong đó tới 60% là thuế tiêu thụ đặc biệt.
Là thuế VAT và 10% là chi phí bán hàng.
Đến khi xe lăn bánh lại cộng thêm 8 đến 9 loại phí nữa, cao nhất là phí trước bạ, có khi lên tới 300 triệu đồng.
Ngoài ra khách hàng phải đóng phí trước bạ 12% nếu ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, phí này là 10% ở các tỉnh thành phố còn lại.
Bên cạnh đó, phí cấp mới giấy đăng ký kèm biển số với ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống tại tp hcm là 20 triệu đồng một xe.
Mức phí mới tăng lên từ ngày 17 tháng 10 vừa qua.
Thay cho mức 11 triệu đồng một xe trước đó. Phí đăng kiểm xe là 240.000 đồng một năm, cộng thêm phí cấp giấy chứng nhận kiểm định 100.000 đồng. Thưa quý vị, hãy đón xem những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong.